Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký.
Tại phiên họp bất thường được tổ chức vào sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết về điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng, dầu, mỡ nhờn, nhiên liệu bay để góp phần giảm giá các mặt hàng vừa mang tính chiến lược, vừa mang tính.
Thiết yếu này. Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết thông qua dự thảo nghị quyết với tỷ lệ tán thành đạt 100%. Theo đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí giảm thuế bảo vệ môi trường về mức sàn trong biểu khung thuế suất như đề nghị của chính phủ.
Cụ thể, xăng trừ ethanol giảm từ 2.000 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít.
Nhiên liệu bay giảm từ 1.500 đồng một lít xuống mức sàn 1.000 đồng một lít.
Dầu diesel giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 500 đồng một lít.
Dầu ma rút, dầu nhờn, mỡ nhờn giảm từ 1.000 đồng một lít xuống mức sàn 300 đồng một lít.
Dầu hỏa giữ mức thuế 300 đồng một lít.
Phát biểu tại phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ đây là mức giảm kịch khung.
Mà Ủy ban Thường vụ Quốc hội có thẩm quyền quyết định theo sự ủy quyền của Quốc hội.
Cùng với mức giảm kịch khung biểu thuế thuộc thẩm quyền quyết định của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ yêu cầu chính phủ khẩn trương nghiên cứu các vấn đề liên quan đến thuế giá trị gia tăng.
Thuế tiêu thụ đặc biệt đối với mặt hàng xăng dầu để báo cáo Quốc hội xem xét có biện pháp phù hợp.
Các đơn vị trong Công an Nhân dân tiếp tục phát huy vai trò tiên phong trong thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Và bảo đảm dữ liệu gốc đúng, đủ, sạch, sống, khẩn trương hoàn thiện việc cấp căn cước công dân cho công dân.
Đồng thời gấp rút hoàn thiện những nhiệm vụ trọng tâm, phần việc trong đề án 06.
Đây là nhấn mạnh của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác đề án 06 Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo đề án 06 Bộ Công an tại phiên họp ban chỉ đạo triển khai đề án 06 trong Công an Nhân dân.
Được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác đề án 06 Chính phủ.
Phó trưởng Ban chỉ đạo đề án 06 Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các đơn vị là thành viên trong Ban chỉ đạo đề án.
Thực hiện kế hoạch triển khai đề án 06 trong toàn lực lượng công an nhân dân, trong 6 tháng đầu năm đã có 25 trên 90 nhiệm vụ đã hoàn thành.
Giả soát, ban hành 227 quy trình điện tử giải quyết thủ tục hành chính ở mức độ 3, mức độ 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an, đạt tỷ lệ 100%.
Cung cấp 189 dịch vụ công, tăng 143 dịch vụ công.
So với thời điểm đầu năm 2022, trong đó có 44 dịch vụ công mức độ 3, 145 dịch vụ công mức độ 4.
Theo đề án 06, đến nay Bộ Công an hoàn thành tích hợp 9 trên 11 dịch vụ công thiết yếu.
Mở rộng thực hiện 189 trên 224 nhóm dịch vụ công khác của Công an Nhân dân, trong đó mở rộng phân cấp tới cấp xã.
Tích hợp dịch vụ công trực tuyến của các đơn vị địa phương lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Như đăng ký thi tốt nghiệp trung học.
Phổ thông trực tuyến, cấp hộ chiếu phổ thông online, đăng ký cấp biển số xe mô tô tại cấp xã được nhân dân ủng hộ, đánh giá cao.
Triển khai mô hình thí điểm dịch vụ công trực tuyến tại các nhà văn hóa của tổ dân phố.
Đồng thời đã triển khai kết nối chính thức đối với 11 bộ ngành, 14 địa phương.
Khai thác ứng dụng tiện ích từ thẻ căn cước công dân gắn chip trong các hoạt động ngân hàng.
Xác thực danh tính, sử dụng thay thế bảo hiểm y tế.
Phát biểu kết luận phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương kết quả, phát huy vai trò gương mẫu đi đầu của các đơn vị.
Trong việc thực hiện đề án 06, nhấn mạnh rất nhiều công việc cần phải triển khai trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị phải nỗ lực cao độ, quyết liệt đồng bộ thực hiện các giải pháp.
Trong đó đẩy mạnh tuyên truyền các cơ quan chức năng, người dân nắm, hiểu, khắc phục những tâm lý chưa thông.
Về kết nối dữ liệu trong lĩnh vực quản lý, quản trị xã hội.
Những cái công tác cơ bản.
Đấy, những cái để làm cơ sở dữ liệu, làm nền tảng này, chúng ta phải hoàn thiện sớm.
Phải đầy đủ, phải đúng đủ sạch sống.
Muốn sống được về dữ liệu là phải như thế.
Thì để làm cái cơ sở để kết nối với các nơi rồi, để nhân dân người ta thấy được phục vụ nó có thuận lợi.
Nó có tiện ích để người ta tham gia vào.
Nội bộ chúng ta cũng phải phát triển với các cơ sở dữ liệu của ngành công an.
Và phải phát triển để hình thành các cơ sở dữ liệu lớn của quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu các đơn vị phải tiếp tục hoàn thiện hành lang cơ sở pháp lý.
Tăng cường hơn nữa biện pháp kiểm tra, rà soát thường xuyên nhằm bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn hệ thống dữ liệu.
Nhất là trong quá trình kết nối liên thông, chặt chẽ với các bộ, ngành về dữ liệu.
Đảm bảo yếu tố bí mật đường truyền, đảm bảo các điều kiện về nguồn nhân lực, cơ sở vật chất, trang thiết bị trong triển khai thực hiện đề án.
Trên cơ sở đó, Bộ trưởng cũng yêu cầu Ban chỉ đạo đề án 06 Bộ Công an hoàn thiện nội dung, đánh giá tình hình.
Chỉ rõ những tồn tại hạn chế và đề xuất giải pháp trong báo cáo để chuẩn bị cho hội nghị sơ kết đề án 06 của Chính phủ.
Dự kiến được tổ chức trong tháng 7 tới đây là mục tiêu hoàn thành thắng lợi đề án quan trọng này.
Công tác tuyển sinh của Bộ Công an năm 2022 có nhiều đổi mới, thu hút sự quan tâm lớn của thí sinh và dư luận.
Vì vậy, tinh thần chung phải tổ chức kỳ thi đánh giá tuyển sinh đại học chính quy Công an Nhân dân năm 2022 nghiêm túc, chất lượng, hiệu quả và bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy tuyển mới trong Công an Nhân dân năm 2022, nhấn mạnh tại phiên họp lần thứ 3 Ban chỉ đạo được diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Liên quan đến công tác tổ chức kỳ thi, đến thời điểm này, điều kiện hoạt động đang được các đơn vị gấp rút triển khai, trong đó đã tổ chức tập huấn cho cán bộ tuyển sinh các đơn vị.
Các trường công an nhân dân bố trí thiết bị kiểm tra an ninh an toàn, xây dựng phương án, huy động lực lượng bảo vệ các địa điểm trong quá trình tổ chức và diễn ra kỳ thi.
Tổ chức phối hợp với các đơn vị trong và ngoài ngành chuẩn bị giai đoạn làm đề thi chính thức. Các trường Công an Nhân dân tiến hành chuẩn bị các điều kiện đảm bảo tổ chức kỳ thi.
Luận phiên họp, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu các đơn vị phải tăng cường hơn nữa công tác phối hợp, quyết tâm giải quyết khó khăn, vướng mắc, chủ động tăng cường triển khai đồng bộ các lực lượng, phương tiện, xây dựng các phương án đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn trong quá trình quản lý ngân hàng câu hỏi.
Vận chuyển đề thi, tổ chức thi và chấm thi theo quy định, nắm chắc diễn biến, kịp thời phát hiện đấu tranh, xử lý các nguy cơ gây mất an ninh an toàn và xử lý nghiêm các hành vi tiêu cực liên quan đến kỳ thi.
Thứ trưởng cũng đề nghị các đơn vị chủ động tăng cường công tác kiểm tra giám sát, thực hiện hiệu quả quy chế tổ chức kỳ thi đánh giá của Bộ Công an.
Các trường Công an Nhân dân chủ động rà soát cơ sở vật chất, điều kiện đảm bảo tổ chức kỳ thi tại cơ sở nhà trường.
Tổ chức tập huấn, quán triệt cho cán bộ, giáo viên tham gia kỳ thi nắm vững quy định có liên quan, xử lý tốt các tình huống phát sinh, đột xuất.
Thời gian tổ chức kỳ thi đánh giá tuyển sinh Đại học Công an Nhân dân chính quy tuyển mới sẽ diễn ra từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 7 năm 2020.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp đoàn đại biểu Cơ quan An ninh mạng lưới thông tin Ethiopia.
Do ngài Solomon Soka, Phó Tổng cục trưởng làm trưởng đoàn sang thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh.
Đây là lần đầu tiên đoàn đại biểu của một cơ quan thực thi pháp luật Ethiopia sang thăm Việt Nam.
Đánh dấu bước khởi đầu cho sự phát triển quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng tiếp tục chia sẻ với phía Ethiopia về kinh nghiệm xây dựng và vận hành hệ thống đăng ký.
Quản lý dân cư và cấp thẻ định danh điện tử cá nhân cũng như hệ thống cấp hộ chiếu điện tử.
Bộ Công an Việt Nam cũng sẵn sàng cử chuyên gia có kinh nghiệm hỗ trợ Ethiopia mở các khóa đào tạo ngắn hạn.
Nâng cao trình độ về an ninh mạng, an ninh thông tin.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị hai bên nghiên cứu khả năng xây dựng, đàm phán và tiến tới ký kết các văn bản.
Thỏa thuận hợp tác về quản lý dân cư, phòng chống tội phạm và các lĩnh vực khác mà hai bên cùng quan tâm.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng bày tỏ tin tưởng chuyến thăm lần này của đoàn đại biểu cơ quan an ninh mạng lưới thông tin Ethiopia.
Sẽ là động lực tích cực thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Ethiopia.
Sang giai đoạn phát triển hiệu quả, tương xứng với mối quan hệ hữu nghị truyền thống của hai nước.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã dành thời gian tiếp.
Ngài Solomon Suka khẳng định sẽ luôn ủng hộ và làm cầu nối mở rộng quan hệ hợp tác hiệu quả hơn nữa.
giữa các cơ quan an ninh thực thi pháp luật Ethiopia với Bộ Công an Việt Nam để đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia.
Sự phồn vinh ở mỗi nước và vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác kế hoạch tài chính, hậu cần, kỹ thuật, y tế Công an Nhân dân.
Sáu tháng đầu năm 2022, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, các đơn vị khối kế hoạch tài chính, hậu cần, kỹ thuật, y tế công an nhân dân.
Đã bám sát chương trình, kế hoạch.
Khai thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu, tổ chức thực hiện có hiệu quả các chương trình, kế hoạch công tác.
Cơ bản đáp ứng các yêu cầu đề ra, phục vụ kịp thời, hiệu quả công tác chiến đấu.
Bên cạnh đó, việc ứng dụng công nghệ thông tin, cơ sở dữ liệu trong công tác nghiệp vụ.
Cải cách hành chính trong toàn ngành và phục vụ việc triển khai các dự án lớn của bộ là dự án.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Triển khai đề án 06 của Chính phủ và chương trình chuyển đổi số trong Công an Nhân dân.
Đã được các đơn vị ưu tiên nghiên cứu, tập trung thực hiện.
Công tác hậu cần, quản trị, công tác y tế cơ bản đáp ứng được yêu cầu đề ra.
Các dự án đầu tư xây dựng trọng điểm của Bộ Công an đã được tập trung triển khai.
Cơ bản đáp ứng yêu cầu về tiến độ, chất lượng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị thủ trưởng các đơn vị.
Rà soát nhiệm vụ từ nay đến cuối năm, quán triệt triển khai các kết luận của đồng chí Bộ trưởng.
Tại hội nghị của Bộ Công an sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Trong đó trọng tâm là triển khai quán triệt thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2030 thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự.
Tại cộng đồng, tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ công tác.
Những tháng cuối năm 2022, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Tháng đầu năm, Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Đã thực hiện tốt các nhiệm vụ trọng tâm đề ra, nổi bật đã tổ chức khảo sát phục vụ xây dựng đề án.
Điều chỉnh, xác định quy mô giam giữ các trại tạm giam, nhà tạm giữ trong Công an Nhân dân giai đoạn 2021-2030.
hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi chỉ đạo hướng dẫn công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm các biện pháp phòng
Chống dịch COVID-19 tại các cơ sở giam giữ. Bên cạnh đó, công an các đơn vị địa phương đã tích cực.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác nghiệp vụ trong công tác quản lý giam giữ, quản lý người.
Chấp hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng, bảo vệ an toàn các kho vật chứng.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu thời gian tới, Cục Cảnh sát Quản lý.
Tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng tiếp tục quán triệt thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong.
Sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chủ động nghiên cứu, phối hợp với các đơn vị có liên quan triển khai ứng dụng công nghệ thông tin vào.
Công tác quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng, nghiên cứu xây dựng báo.
Cáo tổng thể về vấn đề an ninh an toàn, tình hình các trại tạm giam, nhà tạm giữ, quản lý kho vật.
Chứng, tiếp tục triển khai và hoàn thành dự án cơ sở dữ liệu về thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu thông tin tội phạm.
Thứ trưởng cũng lưu ý đến việc nghiên cứu các cơ chế chính sách, nguồn lực, cách làm trong công tác.
Giúp đỡ người được mãn hạn tù tái hòa nhập cộng đồng để công tác này thực sự có hiệu quả.
Nhiều vấn đề mới, bất cập của nền kinh tế đã được Cục An ninh Kinh tế chủ động phát hiện.
Tham mưu lãnh đạo Bộ Công an báo cáo lên Trung ương Đảng, Chính phủ, kịp thời kiến nghị.
Đề xuất các chủ trương, giải pháp đảm bảo an ninh kinh tế, lợi ích an ninh quốc gia.
Đây chính là thành tích nổi bật của Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an trong 6 tháng đầu năm.
6 tháng qua, Cục An ninh Kinh tế đã bám sát chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an thực hiện có hiệu quả chức năng tham mưu, phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành.
Đơn vị địa phương phát huy vai trò của toàn lực lượng an ninh kinh tế trong triển khai quyết liệt, đồng bộ.
Và thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ bảo vệ vững chắc an ninh kinh tế, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội, hội nhập quốc tế của đất nước. Đặc biệt đã phát huy vai trò nòng cốt, tham mưu triển khai.
Hiệu quả chỉ thị số 12 CTTU của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo.
An ninh kinh tế trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế.
Đồng thời đề xuất với Đảng, Nhà nước, kiến nghị các bộ, ngành liên quan hoàn thiện cơ chế chính sách.
Sửa đổi quy định pháp luật để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, khắc phục sơ hở, thiếu sót.
Kịp thời làm rõ, xử lý nhiều vụ việc liên quan đến an ninh kinh tế. Thời gian tới, Cục An ninh Kinh tế.
Tiếp tục tổ chức thực hiện quyết liệt, hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận, đề án của Đảng.
Nhà nước và Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về đảm bảo an ninh kinh tế, an ninh quốc gia trong điều kiện mới.
Sau 3 ngày thi đấu nỗ lực nghiêm túc, chiều nay tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Bộ Công an tổ chức lễ bế mạc.
Và trao giải vòng chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân khu vực phía Nam năm 2022.
Trong hội thi, 16 đội tuyển tranh tài các nội dung duyệt đội ngũ, kỹ thuật, chiến thuật công an nhân dân.
Tình huống ứng dụng võ thuật công an nhân dân, bài võ tổng hợp 38 động tác, bài mai hoa quyền 52 động tác.
Bắn súng CZ75, súng AK với các bài bắn chậm, bắn súng ứng dụng, bắn điểm xạ ba tư thế, bắn vận động ba tư thế và bắn đĩa.
Đặc biệt, bài Mai Hoa Quyền lần đầu tiên được đưa vào hội thi với nhiều động tác kỹ thuật khó.
Song trong thời gian ngắn tập luyện, các cán bộ chiến sĩ đã thực hành khá thành thục và đạt thành tích cao.
Sau 3 ngày thi đấu sôi nổi, Ban chỉ đạo hội thi Bộ Công an.
Đã trao 62 giải cho cá nhân, tập thể đạt thành tích xuất sắc.
Trong đó đội tuyển công an tỉnh Đồng Nai đạt giải nhất toàn đoàn.
Đội tuyển Công an tỉnh Lâm Đồng, Quảng Nam, Thừa Thiên Huế đạt giải nhì.
Giải ba gồm Công an tỉnh Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Bình, Đắk Lắk.
Chiều nay tại 2.243 điểm thi trên cả nước, hơn 1 triệu thí sinh đã tập trung để làm thủ tục dự thi và nghe phổ biến quy chế thi.
Kỳ thi sẽ.
Diễn ra trong 2 ngày là mùng 7 và mùng 8 tháng 7 với 5 bài thi.
Mỗi thí sinh sẽ dự thi 4 bài gồm toán, ngữ văn, ngoại ngữ và chọn một trong hai bài thi tổ hợp là khoa học tự nhiên và khoa học xã hội.
Ngoài bài ngữ văn thi theo hình thức tự luận, các bài thi còn lại đều thi theo hình thức trắc nghiệm.
Trong ngày làm thủ tục dự thi, thí sinh kiểm tra lại thông tin cá nhân để điều chỉnh sai sót, những lưu ý việc được làm và không được làm.
Đặc biệt, thí sinh được hướng dẫn khu vực để đồ dùng tư trang cách phòng thi 25 m.
Để phòng chống việc gian lận bằng thiết bị tinh vi.
Cho đến lúc này thì thời điểm diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông chỉ còn tính bằng giờ.
Rất nhiều người đang hướng về kỳ thi này với mong muốn an toàn, nghiêm túc, đảm bảo công bằng.
Thế nhưng trước ngày thi thì vẫn có những sai phạm liên quan đến mua bán những thiết bị công nghệ cao trong gian lận thi cử được phát hiện.
Để kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc, đảm bảo tính công bằng cho các thí sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp với lực lượng công an tăng cường thanh tra.
Kiểm tra các điểm thi trên cả nước. Bên cạnh đó, tiếp tục điều tra, xử lý các vụ mua bán các thiết bị gian lận thi cử.
Một chiếc điện thoại Nokia kết nối với một đoạn dây đồng có gắn một micro nhỏ và bốn tai nghe siêu nhỏ dạng hạt.
Chỉ cần một số thiết bị như thế này, các đối tượng đã có thể thực hiện hành vi gian lận thi cử.
Bộ thiết bị như trên đã bị công an thành phố Hải Phòng thu giữ vào ngày 2 tháng 7 vừa qua.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sắp tới.
Ban chỉ đạo thi của thành phố khuyến cáo các bậc phụ huynh học sinh nhắc nhở con em.
Tuyệt đối không được mang các thiết bị công nghệ cao vào trong khu vực thi.
Dù là mang vào là có sử dụng hay không sử dụng nhưng cũng vi phạm quy chế và sẽ bị xử lý theo quy định.
Để tăng cường đảm bảo an ninh cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi.
Bộ Công an cũng đã tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình trên không gian mạng, nhất là.
Đối với các hội nhóm, các diễn đàn mạng xã hội có hoạt động phức tạp.
Có liên quan đến việc chia sẻ tài liệu học tập, đề thi thử, đề thi tốt nghiệp các năm.
Để kịp thời phát hiện xử lý các vấn đề, các tình hình liên quan ảnh hưởng đến kỳ thi.
Tăng cường điều tra, xử lý việc mua bán thiết bị công nghệ cao để gian lận thi cử.
Thì công an đã chỉ đạo đến công an cấp địa phương.
Tức là đến cấp phường xã, cấp huyện, quận để thực hiện các cái biện pháp.
Bao gồm thứ nhất là biện pháp về rà soát.
Về kiểm tra, về cam kết của các người dân xung quanh.
Về hướng dẫn các thí sinh, người nhà thí sinh, rồi hướng dẫn các giám thị thầy cô giáo.
Trong tất cả các khâu về thi để mà thứ nhất là không có hành vi vi phạm.
Pháp luật, vi phạm kỷ luật và vi phạm cái quy chế thi.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi.
Ban chỉ đạo thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi.
Đã yêu cầu các điểm thi phải lắp hệ thống camera ở các vị trí quan trọng.
Phải có tường rào, phòng thi cách xa nhà dân, đồng thời tăng cường thanh kiểm tra trước kỳ thi.
Và hiện nay thì qua báo cáo chung của các đoàn kiểm tra thì có thể nói là.
Thực hiện chỉ thị 06, các tỉnh thành phố đã đều ban hành các ban chỉ đạo thi.
Ban hành quyết định thành lập các ban chỉ đạo thi của các địa phương.
Và đã xây dựng kế hoạch để triển khai thực hiện theo đúng những nội dung chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và có thể nói là đến giờ phút này thì tinh thần.
Các tỉnh, thành phố đều đã sẵn sàng trong kỳ thi thực sự là an toàn, nghiêm túc và thực hiện theo đúng quy chế.
Bộ Công an khuyến cáo việc sử dụng các thiết bị công nghệ cao để gian lận trong thi cử là vi phạm quy chế thi.
Những trường hợp này khi bị phát hiện trong phòng thi, dù có sử dụng hay không đều bị xử lý nghiêm theo quy định.
Đây là điều mà các thí sinh cần chú ý bởi chỉ một sai lầm nhỏ có thể dẫn đến lãng phí công sức học tập trong.